Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ khởi công cầu Cổ Phúc, huyện Trấn Yên, bắc qua sông Hồng.
Có chiều dài cầu gần 400 m, kết nối với đường cao tốc Nội Bài, Lào Cai.
Dự án công trình cầu Cổ Phúc có tổng mức đầu tư 330 tỷ đồng.
Thời gian thi công theo hợp đồng là 20 tháng, do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Trung Chính thi công.
Đây là cây cầu thứ 7 bắc qua sông Hồng trên địa bàn tỉnh.
Sau khi hoàn thành đưa vào sử dụng, sẽ kết nối các xã hữu ngạn sông Hồng với trung tâm huyện Trấn Yên.
Kết nối hoàn thiện giao thông tuyến quốc lộ 37, đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Góp phần hoàn thiện hệ thống giao thông, đóng góp quan trọng cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.